Giới chức Italia xác nhận có 8 người thiệt mạng trong vụ lở đất trên hòn đảo nghỉ dưỡng Ischia hồi cuối tuần trước.
Trong đó có 3 trẻ em và 4 người còn mất tích.
Các đội cứu hộ đang khẩn trương tiến hành công tác để tìm kiếm những người này và dọn dẹp bùn đất.
Tại trận lở đất khốc liệt bắt đầu vào hôm 26 tháng 11 ở sườn núi cao nhất của hòn đảo sau trận mưa lớn kéo dài.
Tại khu vực bị sạt lở có nhiều đồi núi và dân cư đông đúc.
Những ngôi nhà được xây dựng bất hợp pháp, không đạt tiêu chuẩn trên sườn đồi được cho là nguyên nhân gây ra thảm kịch.
Hiện khoảng 230 người không thể trở về nhà vì nguy cơ tiếp tục xảy ra lở đất.
Thủ tướng Italia Giorgia Meloni đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp trên đảo Ischia và số tiền hỗ trợ 2 triệu euro.
Chính phủ cho biết việc nộp các khoản thuế của người dân trên đảo có thể sẽ được tạm hoãn cho đến cuối năm nhằm giúp cộng đồng phục hồi.